Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị này vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Lê Hải, sinh năm 1958.
Trú tại khối 3 phường Lê Mau, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nghe Hải nói có quan hệ với lãnh đạo và có khả năng chạy án, ngày 26 tháng 2.
Người nhà của các đối tượng đánh bạc đã đưa 420 triệu đồng để nhờ Nguyễn Lê Hải chạy án để thoát ngồi tù.
Thông qua công tác nghiệp vụ, Công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ Hải, khám xét người và nơi ở của Hải.
Thu giữ hai điện thoại di động cùng một thẻ ngân hàng, phong tỏa tài khoản ngân hàng của Hải.
Trong đó có số tiền là 420 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan chức năng đang hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.